Cũng như kiểm soát quyền lực chính là phải chọn lựa, bố trí cán bộ vừa có tâm vừa có tầm.
Để khi quyết định những vấn đề thuộc thẩm quyền, người cán bộ luôn vì lợi ích chung, vì tập thể mà hạn chế làm theo cảm tính cá nhân.
Khi thực hiện mô hình nhất thể hóa, cũng như Đồng Sơn, xã Dân chủ phát huy dân chủ trong việc góp ý kiến xây dựng chủ trương, đường lối và giám sát tổ chức thực hiện nghị quyết.
Đây chính là một cách giám sát quyền lực hiệu quả.
Để thực hiện cái chủ trương.
Phát triển kinh tế nông lâm ngư nghiệp ở trên toàn huyện.
Thế thì sau khi lĩnh hội nghị quyết ấy, thì về Đảng ủy cũng đã ban hành những nghị quyết để triển khai thực hiện.
Thì giao cho Ủy ban nhân dân xã để trực tiếp chỉ đạo tới các ban ngành đoàn thể, rồi tới các hộ gia đình.
Trên cơ sở đó, căn cứ các cơ chế chính sách thì chúng tôi tập trung chỉ đạo rà soát các hộ gia đình.
Để hỗ trợ các nguồn vốn.
Thực hiện nghị quyết phát triển kinh tế hộ, Thường trực Đảng ủy, chính quyền, Hội đồng Nhân dân qua bàn bạc đã thống nhất trao cơ hội cho 5 hộ gia đình có đủ điều kiện vay vốn để phát triển sản xuất.
Quyết định ở đây thì là tập thể quyết định hết.
Chứ còn không phải là cá nhân đồng chí bí thư hay là chủ tịch là được quyết định cái vấn đề này đâu ạ.
Để mà một hộ gia đình được vay nguồn vốn và phát triển sản xuất thì có đơn lên Ủy ban nhân xã, Đảng ủy.
Thì là Đảng ủy sẽ đầu tiên là sẽ họp ban thường vụ và thường vụ sẽ là ban chấp hành và các đồng chí có liên quan ở trong phát triển kinh tế của địa phương.
Thì cái này thì cũng báo cáo luôn thì là chúng tôi là biểu quyết theo đa số.
Cơ chế tập thể lãnh đạo được phát huy trong mọi quyết sách của địa phương.
Kế hoạch tổ chức thực hiện được ban hành đầy đủ, bài bản, có sự tư vấn và giám sát của bộ phận phối hợp thống nhất hành động.
Nhờ đó, các nguồn lực hỗ trợ được đưa đến đúng nơi.
Đúng chỗ, giúp các hộ vươn lên.
Làm theo những cái chính sách hỗ trợ này, rồi là những cái mục của nông thôn mới thì chúng tôi cũng phát triển tiếp cận được những cái cây trồng nó đang rất có giá trị.
Cũng như là cái vùng thủy sản, chúng tôi nuôi thủy sản, vật nuôi cây trồng.
Thực ra là chúng tôi cũng cảm thấy là nó rất là khả quan.
Chắc chắn là chúng tôi ổn định được những cái vấn đề đồng vốn và cũng sẽ bền vững về cái nông nghiệp.
Đến nay, tỉnh Quảng Ninh đã có 90 trên 186 xã thực hiện mô hình bí thư, đồng thời là chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã.
Hiệu quả là không thể phủ nhận.
Đó là sự thống nhất trong chỉ đạo của Đảng và điều hành của chính quyền, giảm nhiều tầng nấc trong giải quyết công việc của dân, thu gọn bộ máy, giảm biên chế.
Tuy nhiên, thực tế đã có nảy sinh tiêu cực.
Năm 2016, một loạt cán bộ chủ chốt của xã Đồng Rui, huyện Tiên Yên bị kỷ luật vì lạm quyền, bớt xén tiền bảo hiểm của.
Tuy trước đó, xã Đồng Rui được huyện ủy đánh giá nhiều năm hoàn thành tốt nhiệm vụ với mô hình bí thư đảng ủy, đồng thời là chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã.
Vụ việc này đặt ra yêu cầu bức thiết là cần phải có giải pháp đủ mạnh để ngăn ngừa tối đa tiêu cực do tập trung quyền lực.
Cũng vì thế mà các bước đi trong thực hiện nhất thể hóa cũng được các cấp ủy tỉnh Quảng Ninh thực hiện thận trọng và chắc chắn hơn.
Sau Cô Tô, Tiên Yên là huyện thứ hai thực hiện chức danh bí thư huyện ủy, đồng thời là chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện từ đầu nhiệm kỳ.
Khó khăn của cấp ủy nơi đây là phải xây dựng được một bộ quy chế và nguyên tắc làm việc mới.
Chúng tôi xây dựng một bộ cơ chế và nguyên tắc khá là đầy đủ trong điều kiện chưa có tiền lệ.
Ví dụ như là quy chế hoạt động làm việc của thường trực, rồi là của thường vụ.
Rồi của ủy ban, của Thường trực Hội đồng nhân dân, rồi cái việc mà quy chế phối hợp giữa Ủy ban nhân dân với lại Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể.
Rồi các cái quy chế mà giám sát và quản lý quyền lực ấy, trên một số các cái lĩnh vực nhạy cảm được sửa đổi.
Để giảm cái phần mà tự quyết và tăng cái phần là mang tính gọi là tập thể cho ý kiến.
Tức là cái thẩm quyền riêng của chủ tịch chúng tôi vẫn đảm bảo, nhưng mà nó được kiểm soát qua cái hoạt động giám sát và thống nhất ở trong cái thường trực.
Dự án khu tái định cư Khe Lẹ thuộc xã Hà Lâu.
Huyện Tiên Yên. Nhà ở, điện nước, đường xá, vườn sản xuất đã sẵn sàng.
Hộ đồng bào người Tày đang chuẩn bị chuyển từ vùng sạt lở về thôn văn hóa kiểu mẫu này sinh sống.
Đây là một trong những chương trình dân sinh quan trọng được bàn bạc thảo luận kỹ lưỡng và thống nhất hành động trong thường vụ.
Từ chủ trương đến thực hiện đều được các ủy viên thường vụ, cấp ủy các cấp và các ban ngành, đoàn thể giám sát chặt chẽ.
Ban Thường vụ đặt ra là.
Để làm sao mà có được những cái mô hình để giúp cho những người dân.
Cái việc này được bàn rất kỹ từ chủ trương cho đến cách làm.
Thế mà phát huy các cái vai trò của các đồng chí trong thành viên.
Quá trình làm thì chúng tôi để phát huy cái dân chủ trong nhân dân.
Thế và đặc biệt cái vốn đầu tư của nhà nước.
Làm sao để mà mình được đầu tư có hiệu quả.
Đây là cái vấn đề mà chúng tôi cho rằng là những cái lớn mà đã nằm trong quy chế là phải đi vào thực hiện.
Như vậy có thể thấy, để kiểm soát được quyền lực.
Huyện Tiên Yên đã xây dựng và hoàn thiện bộ quy chế làm việc.
Phân công, phân nhiệm rõ ràng chức trách nhiệm vụ của từng vị trí chức danh.
Và đảm bảo phát huy đầy đủ trách nhiệm tập thể cá nhân ở các lĩnh vực khác nhau.
Hàng tuần tiến hành hội ý thường trực ba bên.
Ủy viên thường vụ tham gia thảo luận, quyết định các vấn đề.
Các công việc từ huyện giao xuống xã.
Thì chúng tôi được tham gia trực tiếp vào các cuộc họp đi về ban chấp hành huyện ủy.
Theo ngành dọc thì họ đã chỉ đạo cùng một đầu mối.
Cùng giám sát hướng đến vấn đề dân chủ rất lớn.
Đấy, dân làm, dân bàn, dân biết, dân kiểm tra và dân hưởng lợi.
Thì đấy cũng là một trong những cái giải pháp để kiểm soát được cái quyền lực.
Thực hiện tốt các cái kỳ họp chất vấn đối với các thành viên của Ủy ban nhân dân.
Trong đó có cả đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Với người mà được giao nhiệm vụ là bí thư huyện ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Hội đồng dân cũng chất vấn trách nhiệm.
Của Chủ tịch Ủy ban nhân dân theo cái quy chế chất vấn.
Và đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân cũng thực hiện rất nghiêm túc, trả lời nghiêm túc.
Có thể nói, nhất thể hóa bí thư cấp ủy.
đồng thời là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân là sự kết hợp giữa hai cơ chế quyết định.
Một là quyết định tập thể của bí thư.
Hai là quyết định thủ trưởng của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân theo quy định của pháp luật.
Song trong thực tế, hai cơ chế quyết định này chưa được thực hiện nhuẩn nhuyễn.
Việc lãnh đạo chỉ đạo điều hành của đồng chí.
Đồng thời vừa là bí thư cấp ủy, vừa là chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Thì thường là có thiên hướng nghiêng về việc sử dụng cái cơ chế thủ trưởng trong lãnh đạo chỉ đạo điều hành.
Do vậy, chúng ta sử dụng cái cơ chế lãnh đạo tập thể.
Đối với cái mô hình đồng chí bí thư cấp ủy đồng thời là chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Là rất có ý nghĩa trong kiểm soát quyền lực, hạn chế cái việc lạm quyền, cái việc độc quyền.
Quan điểm của Tỉnh ủy Quảng Ninh về kiểm soát quyền lực đối với mô hình nhất thể hóa là cần thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Một là thực hành tốt nguyên tắc tập trung dân chủ trong mọi hoạt động của thường trực, ban thường vụ và cấp ủy.
Hai là thực hiện tự phê bình và phê bình thông qua cơ chế tự kiểm tra, giám sát.
Ba là thực hành nguyên tắc công khai minh bạch trong mọi hoạt động.
Đảng bộ, chính quyền để cán bộ, đảng viên và nhân dân giám sát. Bốn là thực hành và coi trọng cơ chế kiểm soát quyền lực từ bên trên.
Nghĩa là phải sử dụng đồng bộ, hiệu quả cơ chế thanh tra, kiểm tra, giám sát của các cơ quan chức năng cấp tỉnh.
đối với cấp huyện và của cấp huyện đối với cấp xã trong kiểm soát quyền lực. Chúng tôi rất chú ý.
Các cái cơ quan thanh tra, kiểm tra, giám sát để kiểm soát quyền lực của cấp dưới.
Vì trên thực tế như chúng ta biết ấy, là lớn nhất của công tác thanh tra kiểm tra giám sát là tính hiệu lực và hiệu quả.
Thì trong thực tế vận hành ấy, thì chúng tôi thấy rằng là công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát từ bên trên.
Đối với cấp dưới thì bao giờ là cũng cho hiệu lực hiệu quả tốt hơn.
Trở lại Hoành Bồ, đồng.
Chí Nguyễn Anh Tú, Bí thư huyện ủy vừa được bầu giữ vị trí Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện với số phiếu cao.
Đây là đơn vị cấp huyện thứ ba trong tỉnh Quảng Ninh thực hiện mô hình này.
Các khâu để đi đến nhất thể hóa đều được chuẩn bị thận trọng và kỹ lưỡng.
Tỉnh đã làm rất dân chủ và cũng rất là khoa học.
Cái thứ nhất là dân chủ là khi giới thiệu đồng chí bí thư huyện ủy về.
Thì cũng đã lấy ý kiến thảo luận rất là kỹ.
Sau đó thì cái việc để đảm nhận cái chức vụ kiêm chủ tịch ủy ban huyện.
Là phải có qua một thời gian thử thách.
Cán bộ, đảng viên, nhân dân, đặc biệt là nhân dân.
Được lựa chọn thì cũng qua thời gian thử thách được một năm rồi thì cũng đã được ghi nhận.
Và cuối cùng thì sẽ có một lá phiếu bằng phiếu kín của Hội đồng dân bằng quan điểm.
Thì tôi cho rằng đây là một cái bước đi cũng rất là thận trọng.
Vừa thận trọng, vừa công khai, vừa dân chủ.
Quảng Ninh là đơn vị đi đầu cả nước trong thực hiện nhất thể hóa.
Và quan trọng hơn cả là đã định hình được cách thức để kiểm soát quyền lực khi thực hiện nhất thể hóa.
Đó là phát huy dân chủ.
Trong Đảng, trong dân, thực hiện kiểm tra, giám sát thường xuyên, kịp thời.
Để vừa đáp ứng yêu cầu đổi mới, tinh gọn bộ máy, vừa phòng tránh và ngăn ngừa các biểu hiện tiêu cực.
Chuyên quyền, độc đoán của người đứng đầu, góp phần xây dựng, chỉnh đốn Đảng có hiệu quả.